Tại tỉnh Hải Dương, nhu cầu tuyển dụng lao động của các doanh nghiệp trên địa bàn rất lớn.
Tuy nhiên, tiêu chí mà các công ty này đưa ra đối với lao động nữ là chỉ tuyển trong độ tuổi vàng.
Từ 18 đến 35 tuổi. Vì thế, không ít lao động nữ sau tuổi 35 rất khó tìm được việc làm phù hợp.
Và những công nhân nữ quá tuổi 35 cũng rất lo lắng vì sợ bị doanh nghiệp sa thải.
Chị Ngô Thị Dung, 39 tuổi, gắn bó với công ty đang làm được khoảng 10 năm nay.
Chị chia sẻ bản thân đang hài lòng với công việc hiện tại.
Với chị, nếu lỡ phải nghỉ việc, chị cũng rất lo lắng vì vào độ tuổi của chị rất khó để tìm được công việc ổn định.
Công ty được hơn 10 năm và bây giờ mà tầm độ tuổi như tôi mà ra ngoài nghỉ ra ngoài công ty khác là xin việc rất khó khăn. Ở đây các chế độ phúc lợi là rất ổn định và công việc hàng ngày cũng rất ổn định so với tầm độ tuổi của bọn tôi. Còn mức lương của chúng tôi ở công nhân ở đây là cũng dao động từ 8 triệu cho đến 12 triệu trên một tháng.
Với chế độ, với mức lương như thế, chúng tôi cũng rất muốn gắn bó với công ty lâu dài.
Theo số liệu của Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh, đến hết 6 tháng đầu năm 2019.
Số lao động nữ trong độ tuổi từ 30 40 tuổi hưởng trợ cấp thất nghiệp khoảng trên 700 người và hơn 40 tuổi là gần 600 người.
Đây mới là những con số lao động có bảo hiểm thất nghiệp, còn thực tế chưa có con số thống kê cụ thể.
Số lao động nữ thất nghiệp.
Sau 35 tuổi. Lao động nữ ngoài tuổi 30 năm thường là những công việc đơn giản trong các môi trường điều kiện làm việc khắc nghiệt.
Cùng với tuổi tác, ở cái lứa tuổi này thì độ nhanh nhạy về công việc thì giảm sút, sức khỏe thì đi xuống.
Nên rất khó để đáp ứng cái yêu cầu tăng ca cũng như là tăng năng suất lao động.
Trong khi đó thì doanh nghiệp phải trả cho nhóm đối tượng này là chi phí bảo hiểm xã hội.
Chi phí bảo hiểm thất nghiệp rồi tiền lương cao hơn.
Để giảm tình trạng các doanh nghiệp sa thải lao động ngoài 35 tuổi, các ngành chức năng cần có những giải pháp hỗ trợ.
Và khuyến khích doanh nghiệp sử dụng lao động dài hạn.
Tổ chức công đoàn cần phát huy chức năng của mình, bảo đảm người lao động được hưởng đúng, đủ những quyền lợi theo pháp luật.
Bên cạnh đó, người lao động cần chuẩn bị sẵn sàng những kỹ năng, kinh nghiệm cần thiết.
Để có thể tự kiếm cơ hội việc làm cho bản thân.